Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thuộc Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa tổ chức công bố ứng dụng thí điểm thanh toán tự động cho hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Thay vì trực tiếp trả tiền mặt khi đi xe buýt, hành khách chỉ cần dùng thẻ thông minh này quẹt qua đầu đọc được lắp sẵn để thanh toán tiền vé hoặc có thể quét mã QR trên ứng dụng điện thoại thông minh.
Mọi thao tác sẽ nhanh chóng và tiện lợi hơn phương thức thanh toán cũ.
Khi mà có cái thẻ này thì nó tiện lợi hơn, mình sẽ đi xe buýt nó tốt hơn.
Mấy anh bên đây ráp máy rồi mấy anh chỉ dẫn cho mình đầy đủ hết, anh em thành thạo hết cái gì cũng dễ xài lắm.
Ứng dụng thanh toán tự động khi đi xe buýt được thực hiện thí điểm từ nguồn vốn xã hội hóa, không dùng ngân sách nhà nước.
Trong tháng 3, thí điểm trên tuyến xe buýt số 86, đến cuối năm 2019 sẽ triển khai trên 17 tuyến buýt khác với gần 300 phương tiện.
Qua cái hệ thống này thì.
Sẽ hỗ trợ rất tốt trong công tác quản lý điều hành về chúng ta xác định được cái lộ trình của hành khách, thời gian đối tượng hành khách sử dụng, rồi là các cái chính sách vé đi theo.
Thẻ vé thông minh đưa vào các tuyến thì chúng ta phải áp dụng chính sách liên thông giữa các tuyến.
Và chúng ta có thể áp dụng được các cái chính sách vé tuần, vé tháng, vé quý. Thì.
Như vậy thì thực hiện được các chính sách giảm giá và khuyến khích người dân đi lại nhiều hơn.
Đặc biệt hướng tới đối tượng là các bạn học sinh sinh viên.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng trong tương lai thẻ thông minh sẽ liên thông hiệu quả với hệ thống thanh toán của tuyến đường sắt đô thị, tuyến buýt nhanh BRT, buýt đường thủy, từng bước nâng cao chất lượng hoạt động của giao thông công cộng tại thành.